Trong lúc đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông tại điểm thi trường Trung học phổ thông Trần Phú, số 8 Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đại úy Hoàng Ngọc Thạch, đội cảnh sát giao thông số 1 Công an tp Hà Nội nhận được thông tin có một thí sinh đi thi vào lớp 10 bị nhầm địa điểm thi.
Và thời điểm tiếp nhận thông tin thì thí sinh này đang ở cách địa điểm thi là khoảng 10 km.
Rất may chiến sĩ cảnh sát giao thông này đã giúp đỡ đưa nam thí sinh nhớ nhầm điểm thi tới đúng vào những phút cuối.
Đại úy Thạch đã sử dụng xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông kịp thời đón và chở em học sinh có mặt kịp giờ tới điểm thi trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Đúng 8 giờ, xe chuyên dụng của đại úy Thạch chở nam sinh đến, do sợ không kịp giờ thi nên chiến sĩ cảnh sát giao thông này đã lao thẳng vào điểm thi.
Lúc này, cùng với sự hỗ trợ của lực lượng bảo vệ, nhân viên y tế đã tiến hành đo thân nhiệt, khử khuẩn rồi nhanh chóng hướng dẫn hỗ trợ thí sinh và điểm thi kịp thời gian.
Ngay sau đấy, đại úy cảnh sát giao thông đã nhanh chóng đi xe về điểm thi tại trường Trung học phổ thông Trần Phú để tiếp tục làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại đây.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, một tổ công tác khác thuộc đội cảnh sát giao thông số 12, Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội trong quá trình làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 6, khi đến ngã tư Xuân Mai, Chương Mỹ, phát hiện hai mẹ con học sinh lớp 9B trường Đông Phương Yên đang trên đường đến địa điểm thi thì bị xe mô tô ngập nước chết máy do trời mưa to, không di chuyển tiếp được.
Và khi phát hiện vụ việc thì tổ công tác đã xuống xe hỗ trợ và đưa cháu lên xe ô tô cảnh sát đến địa điểm thi.